Ba đối tượng gồm Khổng Hữu Nhật, Nguyễn Đình Triều và Nguyễn Quang Lộc cùng chú tại thành phố Biên Hòa.
Vừa bị công an tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam để tiếp tục điều tra về hành vi giết người.
Theo điều tra ban đầu, vào chiều tối ngày 23 tháng 1 năm 2022.
Trong lúc ngồi ăn trên địa bàn phường Hố Nai, thành phố Biên Hòa.
Lộc Chiểu và hai người bạn khác đã xảy ra mâu thuẫn với Nguyễn Minh Chiến.
Vào tối cùng ngày, Chiến rủ thêm Đình Quốc Toàn và Vũ Minh Nhật cùng đi tìm nhóm của Lộc để nói chuyện.
Tại đây giữa hai bên xảy ra đánh nhau, hậu quả Khổng Hữu Nhật, Đinh Quốc Toản bị thương tích.
Chiến đã tử vong do Nguyễn Quang Lộc dùng dao tự chế đâm trúng ngực.
Mua bán trái phép chất ma túy, đối tượng Bùi Văn Tám sinh năm 1983.
Trú tại huyện Nho Quan vừa bị lực lượng thuộc phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Ninh Bình bắt giữ.
Lực lượng công an thu giữ gần 50 gram heroin, gần 8 gam ma túy đá.
Khám xét chỗ ở.
Của Bùi Văn Tám, lực lượng công an phát hiện thu giữ nhiều đồ vật tài liệu có liên quan đến hành vi phạm tội của Tám.
Qua đấu tranh ban đầu, Bùi Văn Tám khai nhận đã mua số ma túy trên ở tỉnh Nam Định.
Mang về bán cho người nghiện trên địa bàn để kiếm lời.
Bùi Văn Tám có một tiền án về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức lắc bầu cua ăn thua bằng tiền tại xã Phú Hưng.
Thành phố Bến Tre vừa bị lực lượng công an tỉnh Bến Tre bắt quả tang.
Tại thời điểm bắt quả tang có 14 đối tượng đang tụ tập chơi đánh bạc.
Lực lượng công an đã mời số đối tượng trên về làm việc, đồng thời tạm giữ tăng vật tại hiện trường.
Tổng số tiền trên chiếu bạc và trên người các đối tượng có hơn 60 triệu đồng.
Cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Thưa quý vị, tại Hà Nội, các trường tiểu học tại 18 huyện thị xã ngoại thành.
Chính thức mở cửa trở lại sau nhiều tháng đóng cửa.
Các trường được mở cửa trong bối cảnh đặc biệt là số ca mắc covid mười chín.
Vẫn ở mức cao mà học sinh từ lớp 1 đến lớp 6 lại chưa được tiêm phòng.
Ngay sau văn bản của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội cho phép học sinh từ lớp 1 đến lớp 6.
Ở 18 huyện thị xã của thành phố đến trường học trực tiếp từ ngày mười tháng 2.
Các trường tiểu học ở nhiều huyện ngoại thành đã khẩn trương chuẩn bị các điều kiện.
Về cơ sở vật chất, xây dựng phương án đón học sinh để sẵn sàng đón học sinh quay trở lại trường học.
Các trường tiểu học của 18 huyện thị xã của Hà Nội đã hoàn tất việc diễn tập phương án phòng chống dịch.
Trường hợp đặc biệt, nhiều trường đã đặc biệt chú trọng tình huống xử lý khi phát hiện.
Các ca mắc F0 tại trường với tinh thần không vì một ca mắc mà cả trường phải nghỉ học.
Liên quan đến vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng hình thức cò lúa.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang tiếp tục khởi tố thêm hai đối tượng là Phạm Văn Mãi.
Sinh năm 1984, trú tại tỉnh Sóc Trăng và Huỳnh Phúc Chia sinh năm 1975, trú tại thành phố Cần Thơ.
Cùng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra bắt tạm giam Phạm Văn Mãi, ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Huỳnh Phúc Chia.
Theo kết quả điều tra, khoảng giữa năm 2021, Mãi đã bàn bạc cấu kết với Nguyễn Văn Út sinh năm 1990.
Lê Tấn Rủ sinh năm 1989 và Nguyễn Minh Triều sinh năm 1984 cùng chú tại tỉnh Hậu Giang.
Đưa ra thông tin gian dối với một thương lái mua bán lúa ở thành phố Cần Thơ là có số lượng lớn lúa cần đem bán.
Đến ngày 15 tháng 6, có người thương lái đã ký hợp đồng mua trên 1.300 tấn lúa với các đối tượng và đặt cọc tổng cộng hơn 550 triệu đồng.
Trong số các hợp đồng mua bán lúa có hai hợp đồng do Huỳnh Phúc Chia là bạn của Mãi cung cấp và trực tiếp viết.
Mặc dù đối tượng này biết Triều, Rủ và Út không có lúa.
Việc giao kết các hợp đồng này là vi phạm pháp luật.
Sau khi nhận được tiền cọc lúa, các đối tượng chia nhau tiêu xài rồi lẩn tránh không giao lúa như hợp đồng.
đến ngày hai mươi năm tháng mười một năm hai nghìn một
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang đã khởi tố tạm giam Phạm Văn Út, Rủ và Triều cùng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Mặc dù đất của Nguyễn Xuân Quyết sinh năm 1960, trú phường Dương Đông, thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang đã được nhà nước thu hồi và bồi hoàn.
Nhưng do thời điểm đó đất tại Phú Quốc được thổi giá lên rất cao cho nên Quyết đã nảy sinh lòng tham.
Đem thửa đất này bán cho người khác với giá hơn 2 tỷ đồng.
Đến khi người mua làm thủ tục xin cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất thì mới phát hiện ra là mình bị lừa.
Và với tội danh trên, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã đưa ra xét xử sơ thẩm, tuyên phạt Nguyễn Xuân Quyết 14 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng vào năm 2007, Quyết có thửa đất và hoa màu trên đất với diện tích trên 15.000 m2 tại ấp Rạch Vẹm, xã Dành Dầu, huyện Phú Quốc, nay là thành phố Phú Quốc.
Đến năm 2014, Ủy ban nhân dân huyện Phú Quốc quyết định thu hồi toàn bộ diện tích đất nói trên, đồng thời bồi thường hỗ trợ hoa màu trên đất.
Quyết đã đồng ý và đã nhận tiền bồi thường xong.
Giữa năm 2017, đất tại Phú Quốc được thổi lên rất cao nên vào tháng 11 năm 2017, Quyết đã bán miếng đất trên cho ông Lê Văn Đông với số tiền trên 2,1 tỷ đồng.
Đến khoảng năm 2019, ông Đông làm thủ tục xin cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất thì phát hiện thửa đất mua của Quyết đã bị nhà nước thu hồi.
Tám đối tượng đang có hành vi đánh bạc bằng hình thức ba cây tại khu vực xã Hưng Đạo, thành phố Cao Bằng đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Cao Bằng phát hiện bắt giữ.
Tại hiện trường, tổ công tác thu giữ một bộ tú lơ khơ, hơn 50 triệu đồng cùng nhiều tăng vật có liên quan khác.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản quả tang và mời các đối tượng về cơ quan công an để làm việc.
Tại đây các đối tượng đều đã thừa nhận hành vi đánh bạc của mình.
Năm đối tượng cầm đầu sới gà ăn tiền quy mô lớn đã bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk khởi tố về các tội danh đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Trước đó vào trưa ngày 7 tháng 1, tại nhà dãy của Võ Minh Quốc, 40 tuổi ở thôn 10 xã Hòa Thắng, lực lượng công an đã bắt quả tang 26 đối tượng đang say sưa tổ chức đá gà ăn tiền.
Và tất cả các đối tượng này đến từ nhiều tỉnh thành khác nhau.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 4 con gà, gần 100 triệu đồng và trên 30 chiếc điện thoại di động. Như chúng tôi đã đưa tin, vào rạng sáng nay tại đường liên xã.

Xảy ra, các ngành chức năng, chính quyền địa phương và lực lượng công an đã.
An tỉnh để triển khai lực lượng vào hiện trường. Mà trước khi triển khai lực lượng thì chúng tôi đã điện trực tiếp cho lực lượng công an xã.
Để báo chính quyền địa phương và các lực lượng tại chỗ để tổ chức cứu nạn, cứu hộ và đưa người đi cấp cứu ngay trong đêm.
Ngay sau khi vụ tai nạn xảy ra, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Gia Lai, Ban An toàn giao thông tỉnh và lãnh đạo công an tỉnh Gia Lai.
Đã trực tiếp xuống hiện trường chỉ đạo các đơn vị chức năng điều tra, xác định nguyên nhân vụ việc, tổ chức thăm hỏi nạn nhân.
Theo như kết quả xác minh ban đầu thì cái khu vực khi xảy ra tai nạn là một cái khu vực là cái đoạn đường đèo dốc.
Quanh co nguy hiểm, dài gần 4 km với độ dốc 10.
Tài xế lại lần đầu tiên là đi vào cái đoạn đường đó, thì đi vào ngay ban đêm.
Lúc thời gian là 1 giờ sáng là trong khu vực đó thì có sương mù dày đặc.
Làm ảnh hưởng đến cái việc đi lại của lái xe nên là lái xe lại không quen nữa.
Nên không xử lý được tình huống nên dẫn đến vụ việc tai nạn nghiêm trọng xảy ra.
Theo thông tin từ lực lượng chức năng, kiểm tra thiết bị giám sát hành trình tại Tổng cục Đường bộ Việt Nam cho thấy.
Tốc độ lần cuối thiết bị giám sát hành trình của xe tải gặp nạn ghi nhận lúc 0 giờ 53 phút 39 giây ngày 9 tháng 2 năm 2022 là 54 km trên giờ.
Đáng chú ý là xe này chỉ được phép chở hai người, song tại thời điểm bị tai nạn, trên xe có.
Người, chiếc xe tải gặp nạn có thời hạn kiểm định đến tháng 12 năm 2022.
Tài xế Huỳnh Đức Nguyên có giấy phép lái xe theo quy định.
Chiều cùng ngày, đồng chí Khuất Việt Hùng, Phó Chủ tịch chuyên trách Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia và đoàn công tác của Bộ Công an.
Đã đến Gia Lai để chỉ đạo công tác điều tra, khắc phục hậu quả và chia sẻ nỗi đau với các gia đình nạn nhân.
Ngày 9 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm cho biết đang điều tra vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Quan đến cuộc thi Hoa hậu Doanh nhân sắc đẹp Việt Nam năm 2020, ông Nguyễn Bảo Linh, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Khổng Tước.
Cùng các đối tượng bị tố chiếm đoạt tài sản của người thi.
Tháng 11 năm 2020, công ty Khổng Tước đã tổ chức cuộc thi Hoa hậu Doanh nhân sắc đẹp Việt Nam.
Cuộc thi quy tụ 40 thí sinh là những người đẹp doanh nhân ở các tỉnh thành khác nhau.
Tháng 1 năm 2021, Thanh tra Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã có quyết định xứ phạt vi phạm hành chính 90 triệu đồng.
Đối với công ty Khổng Tước vì có hành vi tổ chức cuộc thi hoa hậu này mà không có giấy phép.
Người được giải cao nhất đã làm đơn tố cáo gửi cơ quan chức năng về hành vi lừa đảo của ông Nguyễn Bảo Linh.
Cùng nhiều đối tượng khác vì nhận thấy các dấu hiệu khuất tất trong đêm chung kết.
Để phục vụ yêu cầu điều tra vụ án, ngăn chặn Nguyễn Bảo Linh bỏ trốn, gây cản trở hoạt động điều tra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm đã thông báo truy tìm Nguyễn Bảo Linh, kêu gọi nếu biết Nguyễn Bảo Linh đang ở đâu.
Liên hệ cơ quan cảnh sát điều tra đội 9 phòng cảnh sát kinh tế công an tp hcm, địa chỉ 674 đường 3 tháng 2, phường 14 quận 10.
gặp điều tra viên bùi thị tâm số điện thoại chín trăm linh hai ba trăm hai mươi bốn ba trăm sáu mươi chín
Những ngày qua, nhiều cửa hàng kinh doanh xăng dầu ở đồng bằng sông Cửu Long đã tạm ngưng hoạt động.
Và để tránh việc đầu cơ, tạo khan hiếm để tăng giá, ngành chức năng các địa phương đang tăng cường giám sát chặt hoạt động kinh doanh của các cửa hàng.
Tại An Giang, Cục Quản lý Thị trường và Sở Công Thương đã đến kiểm tra 23 cơ sở kinh doanh xăng dầu đóng cửa.
Kết quả là không phát hiện cơ sở nào có dấu hiệu găm hàng đầu cơ. Nguyên nhân đóng cửa là do thiếu nguồn cung từ các đại lý lớn.
Nếu có thì giá mua vào cũng gần bằng hoặc cao hơn giá bán ra.
Ngành chức năng tỉnh An Giang đã đề nghị các cửa hàng cố gắng tìm nguồn cung, mở cửa phục vụ người dân.
Còn tại Hậu Giang, có 6 trong tổng số 231 cơ sở kinh doanh xăng đang đóng cửa.
Những ngày qua, Sở Công Thương đã phối hợp quản lý thị trường kiểm tra lập biên bản 3 trường hợp ngưng bán mà không xin phép.
Trong sáng nay, Cục Quản lý Thị trường và ngành chức năng thành phố Cần Thơ cũng đã làm việc với các đơn vị cung ứng xăng trên địa bàn, yêu cầu đảm bảo nguồn cung cho các đại lý.
Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh vừa có văn bản yêu cầu các đơn vị tăng cường công tác quản lý nhà nước đối với hoạt động dịch vụ thẩm mỹ trên địa bàn thành phố.
Xử lý nghiêm và công khai kết quả xử lý trên các phương tiện thông tin đại chúng đối với các cơ sở phẫu thuật thẩm mỹ chui.
Động thái này của Ủy ban Nhân dân tp Hcm đưa ra sau khi trên địa bàn liên tục xảy ra các vụ tai biến, biến chứng tử vong sau khi thực hiện dịch vụ thẩm mỹ.
Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu chính quyền các quận quyện thành phố tăng cường rà soát việc cấp phép kinh doanh.
Đồng thời tăng cường hậu kiểm chấn chỉnh kịp thời các hành vi vi phạm, lưu ý chấn chỉnh tên, biển hiệu các loại hình dịch vụ thẩm mỹ, thêu phun xăm trên da.
Cơ sở chăm sóc da spa, cơ sở cắt tóc gội đầu, đồng thời phải đồng nhất với tên cơ sở trong giấy phép đăng ký kinh doanh.
Các trường hợp vi phạm phải xử lý nghiêm và công khai kết quả xử lý trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Bên cạnh đó, giao Sở Y tế mở rộng phần mềm ứng dụng y tế trực tuyến để người dân dễ dàng tiếp cận, sử dụng phản ánh các hành vi vi phạm trong lĩnh vực y tế.
Tăng cường công tác kiểm tra đối với các phòng khám chuyên khoa phẫu thuật thẩm mỹ, bệnh viện thẩm mỹ, thực hiện hậu kiểm sau công bố đối với các cơ sở dịch vụ thẩm mỹ trên địa bàn.
Đồng thời xử lý nghiêm các cơ sở vi phạm, kiên quyết chấm dứt hoạt động đối với các cơ sở không phép.
Đặc biệt, Công an tp Hcm tăng cường phối hợp với Sở Y tế và chính quyền địa phương kiểm tra xử lý các cơ sở vi phạm, nhất là những vi phạm nghiêm trọng trong lĩnh vực khám chữa bệnh.
Sở Thông tin và Truyền thông được giao rà soát, xử lý các cơ quan báo chí, tạp chí, trang thông tin điện tử, cá nhân, tổ chức sử dụng mạng xã hội vi phạm về quảng cáo.
Đặc biệt, vi phạm về quảng cáo trong lĩnh vực khám chữa bệnh, dịch vụ thẩm mỹ.
Chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Sóc Trăng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lý Sum, sinh năm 1950.
Hộ khẩu thường trú tại ấp An Hòa 2, xã Thạnh Thới An, huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng, về tội hiếp dâm người dưới 16 tuổi.
Đối tượng này cao 1m55 và có nốt ruồi cách 0,5 cm dưới sau cánh mũi phải.
Còn về tội chứa mại dâm, Phòng Cảnh sát Thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Sóc Trăng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thị Kiều Trang, sinh năm 1984.
Hộ khẩu thường trú tại ấp Ninh Thới, xã Thới An Hội, huyện Kế Sách, tỉnh Sóc Trăng, cao 1m45 và có sẹo chấm cách 2 cm trên trước đuôi lông mày phải.
Và đối tượng Thạch Thị Hồng Hoa, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại ấp Ngọn, xã Thạnh Quới, huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng.
Phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Sóc Trăng về tội mua bán phụ nữ. Đối tượng này có sẹo chấm cách 1 cm trên sau mép trái.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có.
Phần thưởng cho những thông tin có giá trị. Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn. Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.